Bộ Tài chính Mỹ thông báo đã bổ sung 40 thực thể và 29 cá nhân của Nga vào danh sách trừng phạt.
Liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt của nước này tại Ukraine.
Trong đó bao gồm cả người đứng đầu Ngân hàng Trung ương Nga.
Ksenia Yudayeva và ông Mikhail Zadonov, lãnh đạo của ngân hàng Otkritie FC.
Hồi đầu tháng này, Bộ Tài chính Mỹ đã thông báo lệnh trừng phạt đối với một trong những công ty.
Khai thác kim cương lớn nhất thế giới là Alrosa thuộc sở hữu nhà nước Nga.
Washington cũng thực hiện các biện pháp phong tỏa toàn diện.
Đối với các tổ chức tài chính công và tư nhân lớn nhất của Nga.
Trong đó có Sberbank và Alfa Bank, đồng thời tuyên bố cấm mọi khoản đầu tư của Mỹ và Nga.
Theo giới chức Mỹ, các biện pháp của nước này phối hợp với các đồng minh phương Tây.
Là một phần trong nỗ lực buộc Nga từ bỏ chiến dịch tại Ukraine.
Trong bối cảnh phương Tây tiếp tục gia tăng các biện pháp trừng phạt.
Bộ Kinh tế Nga cho biết lạm phát năm nay của nước này đã tăng lên mức 17.
Tính đến ngày 15 tháng 4, cao nhất kể từ đầu năm 2002 do đồng rúp biến động khiến giá cả các mặt hàng tăng vọt.